Còn tại tỉnh Hưng Yên, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu vừa tạm giữ 4 đối tượng để điều tra về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Trước đó vào ngày 7 tháng 2, anh Nguyễn Trí Thanh ở thị tứ Bô Thời, xã Hồng Tiến, huyện Khói Châu.
Vay nợ của Nguyễn Văn Tuấn ở cùng thôn số tiền 20 triệu đồng với lãi suất 5 đồng 1 triệu đồng một ngày.
Cứ 10 ngày anh Thanh phải trả lãi một lần, ứng với số tiền lãi là 1 triệu đồng và đã trả cho Tuấn 4 lần.
Từ đó đến ngày 18 tháng 11, anh Thanh không trả nữa nên Tuấn cùng Bùi Huy Thịnh, Hoàng Văn Cường và Hoàng Văn Đại.
Chặn đánh và yêu cầu anh Thanh gọi điện cho người nhà mang trả đủ số tiền 35 triệu đồng cả gốc và lãi.
Khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, chị Phan Trà Giang, vợ của anh Thanh, mang tiền đến địa điểm đã hẹn.
Để đưa cho các đối tượng thì công an huyện Khói Châu ập vào bắt quả tang.
Khám xét khẩn cấp chỗ ở của Nguyễn Văn Tuấn, lực lượng chức năng thu giữ 15 giấy biên nhận vay mượn tiền.
Liên quan đến việc cho vay nặng lãi, hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Khói Châu.
Đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an tỉnh Điện Biên vừa triệt phá một vụ vận chuyển mua bán trái phép chất ma túy.
Bắt một đối tượng, thu giữ số lượng lớn ma túy.
Vào đêm qua tại quốc lộ 6 thuộc địa phận xã Tỏa Tỉnh, huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Điện Biên phối hợp với Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an huyện Tuần Giáo tiến hành kiểm tra xe vận tải hành khách biển kiểm soát 27B.
Chạy tuyến Điện Biên Hà Nội, phát hiện và bắt quả tang một hành khách trên xe tên là Tòng Văn Dính.
Sinh năm 1997, trú tại bản Chấm, xã Quài Tở, huyện Tuần Giáo, có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Khám xét người và hành lý của đối tượng, lực lượng công an thu giữ ba bánh heroin khối lượng hơn 1 kg.
Và 3 kg ma túy đá. Tòng Văn Dính khai nhận mua số ma túy trên của một đối tượng không rõ danh tính.
Đang trên đường vận chuyển đi tỉnh khác tiêu thụ thì bị phát hiện bắt giữ.
Qua tin báo của quần chúng nhân dân, có một nhóm người tụ tập tại căn nhà ở địa chỉ số 18 Ibhin.
Phường Tân Lập, thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk đang sử dụng ma túy. Công an thành phố Buôn Ma Thuột đã tiến hành kiểm tra.
Và phát hiện một nhóm thanh niên nam nữ đang tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an phát hiện 8 đối tượng đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Thu giữ hai gói tinh thể màu trắng chứa ma túy tổng hợp và các dụng cụ phục vụ cho việc sử dụng ma túy.
Căn nhà trên do Vũ Tuấn Anh, sinh năm 1999, trú tại huyện Crong Năng, tỉnh Đắk Lắk thuê để ở.
Sau đó đã rủ nhóm bạn đến đây góp tiền mua ma túy tổng hợp để tổ chức sử dụng.
Hiện vụ việc đang được tiếp tục điều tra mở rộng để xử lý theo quy định của pháp luật.
Hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nghệ An cho biết vừa tiến hành tạm giữ hình sự.
Đối với đối tượng Đậu Đức Thuận, sinh năm 1984, trú tại phường Hưng Bình, tp Vinh.
Để điều tra làm rõ hành vi dùng súng bắn người tại một quán cà phê ở thành phố Vinh khiến nạn nhân bị thương nặng.
Trước đó vào khoảng 8 giờ 50 phút ngày 20 tháng 11, Công an tỉnh Nghệ An nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Tại quán cà phê số 1 đường Đinh Công Tráng thuộc khối 2, phường Quang Trung, thành phố Vinh.
Xảy ra vụ việc một nam thanh niên sử dụng súng bắn người gây thương tích cho một người đàn ông.
Sinh năm 1973, trú tại thành phố Vinh, khiến anh này bị thương gãy xương cánh tay trái.
Tiến hành truy xét nhanh, cơ quan công an đã xác định được đối tượng sử dụng súng bắn nạn nhân là Đậu Đức Thuận.
Đến 10 h 35 phút cùng ngày, lực lượng công an đã bắt giữ thành công Đậu Đức Thuận khi đang lẩn trốn.
Tại khu vực trên đường Mai Hắc Đế, phường Quán Bầu, tp Vinh, thu giữ một khẩu súng K59.
Hai viên đạn và một xe ô tô. Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận do mâu thuẫn tình ái.
Và khúc mắc trong làm ăn với nạn nhân nên đã gây ra hành vi phạm tội.
Tỉnh An Giang đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và thực hiện lệnh bắt tạm giam.
Một đối tượng trú tại tỉnh Đồng Tháp về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng bị khởi tố là Quỳnh Văn Thi, sinh năm 1995, cư trú xã Tân Huệ, huyện Thanh Bình, tỉnh Đồng Tháp.
Trước đó, khoảng hơn 22 giờ khuya ngày 9 tháng 11, đối tượng này đi đến khu vực ấp Long Hòa, thị trấn Chợ Mới.
Huyện Chợ Mới, quan sát không thấy ai, liền leo rào đột nhập vào nhà một người dân lấy trộm một sợi dây chuyền bằng bạc.
Thẻ bảo hiểm y tế cũ và số tiền 1.500.000 đồng.
Lúc này chủ nhà đi từ trên lầu xuống, Quỳnh Văn Thi chui vào gầm giường trốn, phát hiện đồ vật bị xáo trộn.
Và biết đối tượng đang trốn dưới gầm giường nên chủ nhà đã nhanh trí điện thoại báo cơ quan công an.
Và đối tượng bị bắt giữ cùng tan vật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang cũng vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Và ra lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú đối với Trương Trung Tính, 20 tuổi, về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Trương Trung Tính, ngụ thị trấn Kiên Lương, huyện Kiên Lương, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, Tính khai nhận do không có tiền tiêu xài nên vào khoảng 23 h ngày 28 tháng 10 năm 2021.
Tính đã cắt vách tôn của một cửa hàng tạp hóa ở ấp Hòa.
Khánh, xã Tân Khánh Hòa, huyện Giang Thành, rồi đột nhập lấy được một số tiền gần 13 triệu đồng.
Cùng 50 thẻ cào điện thoại trị giá khoảng 3 triệu 500 ngàn đồng, một điện thoại di động rồi tẩu thoát.
Đến khi bị công an phát hiện bắt giữ, đối tượng này đã tiêu xài hết số tiền lấy trộm được.
Tại huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, từ đầu năm 2021 cho đến nay, đặc biệt là trong những tháng giãn cách xã hội.
Để phòng chống dịch Covid-19, lực lượng công an đã quyết liệt đấu tranh bắt nhiều đối tượng liên quan đến tội phạm ma túy.
Góp phần quan trọng kiềm chế loại tội phạm nguy hiểm này.
Ghi nhận sau đây của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Theo Công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai, kể từ đầu năm 2021 đến nay, đã phát hiện 83 vụ ma túy, bắt 149.
Đối tượng, nhiều hơn so với cùng kỳ năm 2020 15 vụ.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố 71 vụ, 100 bị can.
Với siêu lợi nhuận từ việc buôn bán vận chuyển ma túy đem lại đã khiến cho hoạt động của tội phạm ma túy diễn biến rất phức tạp.
Với tính chất thủ đoạn ngày càng tinh vi, xảo quyệt, manh động, liều lĩnh.
Chúng sẵn sàng chống trả quyết liệt khi bị bắt.
Điều này khiến cho trận tuyến đấu tranh với tội phạm ma túy luôn nóng.

Tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Là đối tượng nghiện ma túy lại không nghề nghiệp, y mua ma túy rồi lấy một ít để sử dụng.
Và bán lại cho con nghiện trong khu phong tỏa ở xã Long Tân, nhưng đã bị công an bắt.
Công an huyện đã đề ra nhiều biện pháp, trong đó biện pháp tuyên truyền.
Tuyên truyền thì chúng tôi đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến tận mọi người dân hiểu được. Và.
Những tác hại của ma túy gây nên cho con em họ để họ phối hợp với lực lượng công an.
Đấu tranh triệt phá.
Hai là cái biện pháp nghiệp vụ chúng tôi là rà soát các cái băng nhóm liên quan đến tội phạm ma túy.
Để đấu tranh và xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Đấu tranh phòng chống tội phạm ma túy là trận tuyến luôn nóng bỏng.
Và chắc chắn còn nhiều cam go thử thách ở phía trước.
Do đó, cùng với các biện pháp nghiệp vụ của lực lượng công an.
Người dân cũng phải chủ động tham gia đấu tranh tố giác tội phạm.
Có như vậy tội phạm ma túy mới có thể được ngăn chặn và đẩy lùi ra khỏi đời sống xã hội.
Liên quan đến vụ án sản xuất buôn bán sách giáo khoa giả tại Hà Nội với quy mô lớn.
Hôm nay, hôm qua ngày 19 tháng 11, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Đã thay đổi quyết định khởi tố bị can đối với ông Trần Hùng, kiểm soát viên chính.
Nguyên tổ trưởng tổ 304, nay là tổ trưởng tổ 1444, Tổng cục Quản lý thị trường Bộ Công Thương.
Để điều tra về hành vi nhận hối lộ.
Bị can Trần Hùng trước đó đã bị khởi tố về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Trước đó, ngày 17 tháng 8, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố bổ sung vụ án.
Môi giới hối lộ và khởi tố Nguyễn Duy Hải về tội môi giới hối lộ.
Đây là diễn biến mới của quá trình mở rộng điều tra vụ án sản xuất buôn hàng giả.
Xảy ra tại công ty cổ phần in và văn hóa truyền thông Hà Nội, công ty trách nhiệm hữu hạn.
Sản xuất và Thương mại Phú Hưng Phát, đội quản lý thị trường số 17.
Cục Quản lý Thị trường tp Hà Nội và các đơn vị liên quan.
Liên quan đến vụ án tham ô tài sản xảy ra tại cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Đến nay, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế đã khởi tố 6 bị can.
Trong đó bắt tạm giam 5 bị can và áp dụng biện pháp cấm đi khỏi nơi cư trú.
Đối với bị can Phùng Tuấn Dương.
Mở rộng điều tra vụ án, ngày 19 tháng 11, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Thừa Thiên Huế.
Tiếp tục khởi tố bị can, thực hiện lệnh bắt tạm giam Nguyễn Văn Hiền.
Giám đốc công ty cổ.
Phần Phú Hoàng Thịnh, Taxi Vàng, chi nhánh Thừa Thiên Huế và Nguyễn Tiến Đường.
Giám đốc công ty taxi TC Huế, taxi Thành Công. Khám xét nơi ở và nơi làm việc của hai đối tượng.
Cơ quan an ninh điều tra đã thu giữ các tài liệu, vật chứng liên quan đến vụ án.
Theo điều tra, từ tháng 10 năm 2017 đến ngày 8 tháng 1 năm 2018.
Trong quá trình quản lý, điều hành khai thác cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Các đối tượng là Trần Xuân Long, tránh văn phòng Cảng hàng không quốc tế Phú Bài.
Đỗ Chí Thành, giám đốc và Lê.
Văn Lộc, Phó Giám đốc Cảng hàng không quốc tế Phú Bài cùng Phùng Tuấn Dương.
Là phó giám đốc cảng hàng không quốc tế Phú Bài đã cùng nhau lợi dụng chức vụ.
Quyền hạn của mình để nhượng quyền khai thác đối với dịch vụ vận tải hành khách.
Bằng taxi tại cảng cho hai công ty trên.
Tổng số tiền các đối tượng đã chiếm đoạt là hơn 5 tỷ đồng.
Còn tại Sóc Trăng thì lực lượng công an vừa bắt quả tang ba đối tượng gồm.
Quách Anh Vân, Trần Thị Bích Thủy và Quách Tấn Hưng cùng chú tại thành phố Sóc Trăng.
Về hành vi vận chuyển thuốc lá điếu nhập lậu.
Tối ngày 18 tháng 11, tại khu vực tuyến quốc lộ 1A, khóm 3, phường 7, thành phố Sóc Trăng.
Lực lượng công an phát hiện ba đối tượng trên cùng các thùng hàng và bao tải có chứa.

Bước đầu, các đối tượng khai nhận số thuốc lá trên được Quách Anh Vân đặt mua.
Từ tỉnh Long An và gửi về Sóc Trăng để tiêu thụ thì bị lực lượng công an bắt quả tang.

Ngành chống buôn lậu tỉnh An Giang cho biết vừa phát hiện một cơ sở sản xuất nước rửa chén.
Nghi vấn nhái nhãn hiệu nổi tiếng.
Trước đó vào khoảng 15 h ngày 19 tháng 11, tổ liên ngành chống buôn lậu phối hợp cùng.
Đội quản lý thị trường số 1 và công an thị trấn Tịnh Biên, huyện Tịnh Biên.
Kiểm tra đột xuất cơ sở kinh doanh Lâm Thị Y do ông Trịnh Minh Hưng làm đại diện.
Qua kiểm tra, phát hiện tại cơ sở có 236 thùng các tông chứa trên 4.600 chai nước rửa chén.
Hiệu Superlife nghi vấn nhái nhãn hiệu nổi tiếng.
Tối cùng ngày, kiểm tra cơ sở kinh doanh Thăng Long tại xã Đa Phước cũng do ông Hưng làm chủ.
Ghi nhận tại cơ sở có 600 kg nguyên liệu dùng sản xuất nước rửa chén chứa trong 24 bao không có nhãn hàng.
Trên 1.900 chai thành phẩm chứa nước rửa chén Superlight do cơ sở Thăng Long sản xuất.
Có nhãn ghi không đúng quy định.
Lít sản phẩm bán thành phẩm cùng nhiều chai nhãn liên quan tại thời điểm kiểm tra.
Ông Hưng không xuất trình được giấy tờ.
Chứng nhận đăng ký hộ kinh doanh. Bộ tự công bố sản phẩm Superlight có dấu hiệu.
Nghi vấn chưa đúng theo quy định.
Vụ việc đang được tiếp tục xác minh điều tra làm rõ theo quy định.
Tại quốc lộ 16C thuộc địa bàn huyện Quan Hóa, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa.
Đã phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Thanh Hóa.
Phá thành công chuyên án, bắt quả tăng đối tượng Lý A Giao.
Trú tại huyện Mường Lát, đang vận chuyển trái phép ma túy từ Lào về Thanh Hóa tiêu thụ.
Lực lượng công an đã thu giữ 2.200 viên hồng phiến và gần 200 g heroin cùng nhiều tăng vật có liên quan.
Lý A Giao là đối tượng trong đường dây mua bán ma túy từ Lào về Việt Nam.
Các đối tượng đã thuê giao vận chuyển số ma túy nói trên đi tiêu thụ với giá 10 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự đối tượng Lý A Giao.
Để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Cũng liên quan đến ma túy, cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đang tạm giữ hình sự.
Đang tạm giữ 7 đối tượng cùng chú tại huyện Châu Đức, thành tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Để điều tra về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy, mua bán trái phép chất ma túy.
Dạng sáng ngày 16 tháng 11, lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thị xã Phú Mỹ.
Kiểm tra căn biệt thự của Huỳnh Văn Lượng.
Giang thuê tại phường Phú Mỹ, thị xã Phú Mỹ, phát hiện bắt quả tang 10 nam thanh niên và nữ thanh niên.
Cùng đang sử dụng trái phép chất ma túy.
Làm việc với cơ quan công an, các đối tượng khai nhận cả nhóm đã liên hệ với Lượng thuê địa điểm.
Đồng thời yêu cầu Lượng cung cấp cho nhóm một gói ma túy tổng hợp dạng khay và 5 viên thuốc lắc.
Cơ quan công an cho biết căn nhà này được Lượng thuê của một người dân từ cuối tháng 9 năm hai nghìn.
Để làm địa điểm tổ chức sử dụng ma túy.
Khách vào sử dụng ma túy tại đây phải trả thuyền thuê phòng cho Lượng 3,5 triệu đồng.
Liên quan đến hành vi trộm cắp tài sản xảy ra vào ngày 16 tháng 11.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Đầm Dơi, tỉnh Cà Mau đang tạm giữ Nguyễn Phước Thời.
Trú tại thành phố Sóc Trăng, tỉnh Sóc Trăng.
Dạng sáng ngày 16 tháng 11, tại khu vực phường 7, lực lượng tuần tra kiểm soát đảm bảo an ninh trật tự.
tổ hai mươi một công an
Công an tỉnh Cà Mau phát hiện Nguyễn Phước Thời chở một kết sắt có biểu hiện nghi vấn.
Tiến hành dừng phương tiện và kiểm tra nhưng Thời luôn quanh co, không thành khẩn khai báo.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã mời Thời về cơ quan để làm rõ.
Qua đấu tranh, Nguyễn Phước Thời thừa nhận đã thực hiện hành vi trộm kết sắt của bưu điện huyện Đầm Rơi.
Qua test nhanh, Thời dương tính với chất ma túy.
Được biết, Thời có một tiền án về tội trộm cắp tài sản, vừa chấp hành xong án phạt tù thì tiếp tục tái phạm.
Có hai tiền án là trộm cắp và cướp giật tài sản và cũng vừa mới ra tù nhưng không chịu hoàn lương.
Đối tượng Trần Văn Mong tiếp tục gây ra hàng loạt vụ cướp giật vé số của người lớn tuổi và người tàn tật để lấy tiền tiêu xài.
Vào ngày hôm nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang đã khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Ra lệnh bắt tạm giam đối với Trần Văn Mong về tội cướp giật tài sản.
Nhận được tin báo của một người phụ nữ lớn tuổi hành nghề bán vé số bị một thanh niên đi xe máy cướp giật hơn 60 tờ vé số.
Nên công an phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá đã tiến hành điều tra thì phát hiện đối tượng gây án chính là Trần Văn Mong.
Tại cơ quan công an, Mong thừa nhận đã gây ra vụ cướp giật nói trên và cũng với thủ đoạn tương tự đã thực hiện trót lọt.
Ba vụ cướp giật vé số của ba người tàn tật và người già.
Tất cả vé số cướp giật được mong đem bán lại cho một đại lý để lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Tòa án Nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt ba bị cáo Nguyễn Thị Mận 46 tuổi, Nguyễn Thị Anh Thư 45 tuổi và Huỳnh Thị Kim Đào 39 tuổi.
Cùng chú tại thành phố Vị Thanh của tỉnh Hậu Giang, tổng cộng 47 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo nội dung cáo trạng, các bị cáo đã tìm người để rủ dê, lôi kéo tham gia hùn vốn làm thầu đề, rồi đánh cháo phơi đề.
Viết mực có thể xóa được để sửa số cho giống với kết quả sổ số, từ trượt thành trúng dẫn đến thua lỗ và bị hại phải bỏ tiền ra chung.
Bằng thủ đoạn này thì từ cuối năm 2016 đến khi bị bắt vào giữa tháng 9 năm 2020, các bị cáo đã lừa được nhiều nhiều nạn nhân với số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Tòa nhân dân tỉnh Hậu Giang đã tuyên phạt Nguyễn Thị Mận 17 năm tù, Nguyễn Thị Anh Thư và Huỳnh Thị Kim Đào mỗi bị cáo 15 năm tù cùng về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Ngoài ra, các bị cáo phải có trách nhiệm trả lại số tiền.

6C thuộc địa phận xã Hiền Kiệt, huyện Quan Hóa, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Thanh Hóa đã phối hợp với đội kiểm soát phòng chống ma túy Cục Hải quan Thanh Hóa.
Phá chuyên án, bắt quả tang đối tượng Lý A Giao ở bản Cá Giáng, xã Trung Lý, huyện Mường Lát đang vận chuyển trái phép chất ma túy từ Lào về Thanh Hóa tiêu thụ.
Lực lượng công an đã thu giữ.
Viên hồng phiến và gần 200 gram heroin cùng nhiều tăng vật khác.
Lý A Giao là đối tượng trong đường dây mua bán ma túy từ Lào về Việt Nam.
Các đối tượng đã thuê giao vận chuyển số ma túy nói trên đi tiêu thụ với giá 10 triệu đồng.
Hiện phòng cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an tỉnh Thanh Hóa đã tạm giữ hình sự đối tượng Lý A Giao để tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Vào đêm ngày hôm qua tại km 706 quốc lộ 1A thuộc địa bàn xã Hưng Thủy, huyện Lệ Thủy của tỉnh Quảng Bình.
Tổ tuần tra kiểm soát trật tự an toàn giao thông thuộc phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Bình đã bắt giữ đối tượng vận chuyển tàng trữ ma túy.
Lực lượng chức năng tiến hành dừng xe ô tô mang biển kiểm soát 74A 14541 do Phan Lê Huy, sinh năm 1975, trú tại tỉnh Quảng Trị điều khiển.
Tại thời điểm kiểm tra, phát hiện trên xe ô tô có một số vũ khí thô sơ và một gói ni lông bên trong chứa 602 viên nén màu hồng và 6 viên nén màu xanh.
Qua đấu tranh ban đầu, đối tượng Phan Đê Huy khai nhận số viên nén nói trên là ma túy dạng hồng phiến.
Tổ công tác đã lập biên bản bàn giao đối tượng Phan Lê Huy và tang vật cho công an huyện Lệ Thủy điều tra xử lý theo quy định.
Biến quán karaoke trở thành địa điểm để các đối tượng tập trung tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an thành phố Hà Nội vừa triệt phá ổ nhóm tàng trữ sử dụng trái phép chất ma túy trong một quán karaoke.
Trên địa bàn huyện Đông Anh.
Bằng những thủ đoạn tinh vi thì các đối tượng trong vụ án này đã bất chấp lệnh cấm lén lút hoạt động.
Đối tượng chủ mưu của vụ án là Nguyễn Ngọc Phương, sinh năm 1988, trú tại xã Cổ Loa, huyện Đông Anh.
Bất chấp lệnh dừng hoạt động các quán karaoke để phòng chống dịch bệnh, Phương cùng đồng bọn vẫn lén lút mở cửa đón khách.
Thậm chí trực tiếp bán ma túy và tổ chức chứa chấp cho khách đến quán sử dụng ma túy tổng hợp.

thậm chí trực tiếp bán ma túy và tổ chức chứa chất cho khách đến quán karaoke
bất chấp lệnh dừng hoạt động các quán karaoke để phòng chống dịch bệnh phương cùng đồng bọn vẫn lén nút mở cửa đón khách

Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng công an đã phát hiện 3 trong số 5 phòng hát của quán Linh Anh có hoạt động cho khách bay lắc, sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra 31 người có mặt tại quán, phát hiện 27 đối tượng dương tính với ma túy.
Thu giữ tăng vật gồm 16,219 gram ketamin, 19.
Gam MDMA, một cân điện tử, ba đĩa xứ có dính ma túy và nhiều đồ vật liên quan.
Căn cứ tài liệu thu thập, cơ quan điều tra đã ra lệnh bắt khẩn cấp 15 đối tượng về hành vi tổ chức sử dụng trái phép chất ma túy.
Hiện vụ án đang được tiếp tục điều tra mở rộng.